Tại khu du lịch biển Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan du lịch Đồ Sơn, điểm hẹn du lịch 2018.
Đây là sự kiện chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng và mở màn mùa du lịch biển Đồ Sơn năm 2018.
Chương trình nghệ thuật khai mạc Liên hoan du lịch Đồ Sơn điểm hẹn du lịch 2018 tràn ngập màu sắc và ánh sáng.
Mang đậm chất biển cả, gồm ba chương Nhớ mùa phượng đỏ, Biển hát tình ca.
Đồ Sơn điểm hẹn du lịch với nhiều tiết mục hát múa được thể hiện bởi các ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng như Trọng Tấn, Phương Anh, Hà Minh Tiến, nhóm The Wing.
Để lại cho đông đảo người dân và du khách ấn tượng về mảnh đất Đồ Sơn tươi đẹp, con người Đồ Sơn thân thiện, cởi mở và hiếu khách.
Được biết, khu du lịch Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã đón khoảng 10.000 du khách trong ngày 30 tháng 4.
Hầu hết khách sạn, nhà nghỉ tại Đồ Sơn đã kín phòng đến hết ngày 1 tháng 5.